Cập nhật về cơn bão số 7, vào sáng nay bão số 7 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới vào hồi 10 giờ ngày hôm nay.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,6 độ Vĩ Bắc, 107,5 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển phía nam tỉnh Quảng Ninh, cách Hải Phòng khoảng 100 km, cách Nam Định khoảng 150 km.
Cách Thanh Hóa khoảng 260 km. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km, đi vào khu vực từ Hải Phòng đến Thanh Hóa.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Trung Lào.
Cảnh báo mưa lớn trong ngày hôm nay và ngày mai ở phía Đông Bắc Bộ và Thanh Hóa tiếp tục có mưa to đến rất to.
Tổng lượng mưa phổ biến là từ 150 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Ở phía Tây Bắc Bộ có mưa to, cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.